Và biện pháp kiểm soát dịch COVID-19 linh hoạt mới được Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh ban hành ngày 21 tháng 10.
Phân loại các vùng nguy cơ và các cơ sở kinh doanh như vũ trường, karaoke, làm tóc được hoạt động trở lại ở vùng cấp độ 1.
Cụ thể, Tây Ninh đánh giá và xác định cấp độ dịch, phân loại vùng nguy cơ thành bốn cấp độ.
Trong đó có 82 trong tổng số 94 xã phường thuộc vùng xanh được phép hoạt động trở lại ở nhiều lĩnh vực.
Đáng chú ý, các cơ sở kinh doanh các dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao, vũ trường, karaoke, massage, quán bar, internet, làm tóc, v v.
Đã được phép hoạt động ở vùng có cấp độ 1 nhưng phải đảm bảo một số điều kiện.
Như người kinh doanh và người tham gia đã tiêm đủ hai mũi vaccine, hoạt động không quá 50% công suất và số lượng người tại cùng một địa điểm.
Các hoạt động tổ chức trong nhà ngoài trời được hoạt động đối với vùng cấp độ một.
Cấp độ 2, người tham gia phải tiêm ít nhất một mũi vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Không quá 6 tháng và không tập trung quá 30 người tại cùng một thời điểm, bảo đảm khoảng cách 1,5 m.
Với cấp độ 3, người tham gia phải tiêm đủ hai mũi vaccine và không tập trung quá 20 người, bảo đảm giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Nhà hàng, quán ăn, chợ truyền thống được phép hoạt động ở cấp độ một.
Đồng thời áp dụng một số điều kiện đảm bảo an toàn chống dịch theo từng cấp.
Còn cấp độ 4 sẽ không được phục vụ trực tiếp mà chuyển sang hình thức bán hàng mang về hoặc giao hàng tại nhà.
Hoạt động bán hàng rong, vé số dạo v v được hoạt động ở cấp độ 1 và 2.
Khi người bán đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine hoặc khỏi covid mười chín không quá 6 tháng.
Đối với cấp độ 3 phải tiêm đủ hai mũi vaccine, cấp độ 4 tạm dừng hoạt động.
Người tham gia ở các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng thờ tự hoạt động ở cấp độ một.
Cần tiêm ít nhất một mũi vaccine, cấp 3 không vượt quá 20 người, giữ khoảng cách 2 mét, cấp 4 tạm dừng hoạt động.
Thư viện, rạp chiếu phim, điểm biểu diễn văn hóa.
Nghệ thuật được hoạt động ở cấp độ 1, cấp 2 giảm 50% số lượng khách, cấp 3 giảm 70%, cấp 4 tạm dừng hoạt động.
Các hoạt động vận tải hàng hóa cơ bản được hoạt động ở cấp độ một hai.
Nhưng với vận tải hàng hóa đường bộ, đường thủy nội địa ở cấp bốn.
Người vận chuyển hàng bằng xe máy sử dụng công nghệ có đăng ký vận tải hàng không quá 50% số lượng người tham gia.
Ngoài ra, các hoạt động giáo dục và đào tạo tại tỉnh Tây Ninh vẫn sẽ thực hiện học trực tuyến.
Thưa quý vị, tuy thời điểm hiện tại, dịch bệnh đã có chiều hướng suy giảm, được kiểm soát.
Thế nhưng chúng ta không thể chủ quan, lơ là.
Hãy thực hiện nghiêm những quy định của nhà nước cũng như địa phương nơi bạn sinh sống.
Cùng nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Thông tin vừa rồi cũng kết thúc bản tin trưa 21 tháng 10 của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến đời sống dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi kính chào và hẹn gặp lại